Tại vẫn chưa có vaccine dành cho trẻ em dưới 5 tuổi. Tỷ lệ nhập viện ở trẻ em dưới 18 tuổi ở thành phố New York đang có xu hướng tăng. Ngày 5 tháng 12, số trẻ em phải nhập viện là 22, nhưng tới ngày 23 tháng 12, con số này đã là 109. Trẻ em dưới 5 tuổi chiếm gần một nửa số ca nhập viện do nhiễm biến thể Omicron. Các khu vực khác của Hoa Kỳ cũng đang chứng kiến sự
Đột biến các trường hợp mắc mới là trẻ em. Theo dữ liệu từ Hiệp hội Bệnh viện Ohio, tại bang này, tỷ lệ nhập viện ở trẻ em dưới 17 tuổi tăng 125% so với 4 tuần trước đó. Dữ liệu từ CDC cho thấy tại Florida, New Jersey và Illinois, số ca nhập viện ở trẻ em trong tuần từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 12 tăng ít nhất gấp đôi so với tuần trước đó.
Trong khi Mỹ đang vật lộn với diễn biến dịch bệnh phức tạp do siêu biến thể gây ra.
Thì Nam Phi tuyên bố đã qua đỉnh sóng thần Omicron và dỡ lệnh giới nghiêm ban đêm, nới một số hạn chế.
Chính phủ Nam Phi hôm 30 tháng 12 ra tuyên bố nói rằng dữ liệu y tế cho thấy nước này đã qua đỉnh sóng lây nhiễm do Omicron mà không có sự gia tăng đột biến về ca tử vong.
Tốc độ sóng lây nhiễm thứ tư do Omicron tăng lên, đạt đỉnh và sau đó giảm đáng kinh ngạc.
Tiến sĩ Faris Abulat thuộc Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi cho biết, đỉnh điểm trong 4 tuần và giảm mạnh trong 2 tuần kế tiếp.
Sóng Omicron đã kết thúc ở thành phố Troyes.
Đó là trận lũ quét hơn là cơn sóng.
Ca tử vong khoảng thời gian này nhỏ và xuống mức không đáng kể trong tuần trước.
Nam Phi hiện ở mức thấp nhất trong năm giai đoạn cảnh báo COVID-19, quyết định dỡ bỏ lệnh giới nghiêm từ nửa đêm đến 4 giờ sáng hôm sau.
Bên cạnh dỡ bỏ hạn chế đi lại nơi công cộng, các cuộc tụ tập sẽ được giới hạn đối với không quá 1.000 người trong nhà và không quá 2.000 người ở ngoài trời.
Các cửa hàng rượu có giấy phép hoạt động sau 23 giờ có thể mở cửa trở lại.
Một tin vui cho các thương nhân và doanh nghiệp bị ảnh hưởng nặng nề.
Bởi đại dịch và đang tìm cách phục hồi trong mùa lễ hội.
Biến chủng Omicron có khả năng lây chuyển cao nhưng tỷ lệ nhập viện thấp hơn so với các đợt trước.
Điều này đồng nghĩa đất nước có khả năng tiếp nhận bệnh nhân ngay cả đối với các dịch vụ y tế thông thường, chính phủ cho hay.
Diễn biến ở Nam Phi được cho là mang lại hy vọng cho những quốc gia đang vật lộn với biến chủng Omicron.
Một số nhà khoa học đã nhanh chóng dự báo mô hình tương tự ở những nước khác.
Chúng ta sẽ trải qua tháng 1 vô cùng khó khăn vì ca.
Tiếp tục tăng và đạt đỉnh rồi giảm nhanh.
Ali Modas, nhà dịch tễ học thuộc Đại học Washington, Mỹ và từng là nhà khoa học của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh cho biết.
Tỷ lệ ca nhập viện sẽ thấp hơn các đợt trước.